Hiện nay tỷ lệ được xử lý mới 30% nên phải nỗ lực để xử lý được 70% lượng nước thải mà chưa được xử lý thì mới cải thiện được tình hình. Để giải quyết vấn đề nguồn nước cung cấp cho các thành phố lớn, hiện nay thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều chương trình, dự án nhằm từng bước hạn chế sử dụng nước ngầm.
Triển khai xây dựng, nâng công suất các nhà máy sử dụng nước mặt.
Nhà máy nước mặt sông Đà, nhà máy nước mặt sông Đuống, nhà máy nước mặt sông Hồng.
Xây dựng các trạm cấp nước nông thôn, xây dựng mạng lưới truyền dẫn cấp nước đồng bộ, khép kín.
Hoàn chỉnh hệ thống cấp nước cho các khu vực đô thị.
Hiện tại nước ngầm ở Hà Nội đang bị khai thác quá khả năng có thể cung cấp.
Nước mặt sẽ bảo đảm lâu dài, chất lượng thì có một số chỉ tiêu có thể ô nhiễm hơn nước ngầm.
Nhưng nước ngầm hiện nay có nguy cơ ô nhiễm arsen, mangan từ nguồn nước thải ngấm vào.
Sự ô nhiễm này là xử lý được, nhưng chi phí cao gấp nhiều lần giá thành nước sạch bán ra.
Theo các chuyên gia, vấn đề nguồn nước sạch cung cấp cho người dân là của các cơ quan quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, ý thức người dân trong cuộc sống hàng ngày với vấn đề ô nhiễm môi trường.
Việc sử dụng nước hay việc kiến nghị đề xuất với các cơ quan quản lý nhà nước mới là điều quan trọng nhất.
Để từ đó các cấp các ngành mới có chương trình dự án triển khai các nguồn nước sạch phục vụ người dân.
Hiện trạng của Hà Nội mới chỉ có 30% lượng nước thải được xử lý, 70% chưa được xử lý.
Nên đó là vấn đề cấp thiết nhất của Hà Nội.
Để giải quyết vấn đề đó, cần hoàn thiện hạ tầng thoát nước, xây dựng hệ thống xử lý nước thải.
Cần có sự hỗ trợ mạnh mẽ từ người dân.
Tôi phải nói với các bạn rằng là cái tiêu chuẩn mà về kỹ thuật nước ở Việt Nam chưa nhiều.
Nhưng mà đối với dự án này thì chúng tôi tuân thủ các cái tiêu chuẩn của châu Âu và của Mỹ.
Đặc biệt là cái tiêu chuẩn của Hiệp hội cấp nước Hoa Kỳ AWWA.
Ngoài ra nữa là có những cái tiêu chuẩn chúng tôi phải áp dụng.
Cái tiêu chuẩn của dầu khí tôi nói ví dụ như là kiểm soát cái chất lượng của cái đường hàn.
Cái chiều dày lớp sơn của cái tuyến ống là chúng tôi phải mang những cái tiêu chuẩn mà ngành nước của Việt Nam chưa có.
Với những mô hình như nhà máy nước mặt sông Đuống.
Thì người dân thủ đô sẽ sớm được sử dụng nguồn nước chất lượng, ổn định và an toàn.
Không những vậy, khi sử dụng nước mặt sẽ tránh được việc khai thác nước ngầm.
Tránh được sụt lún nền đất của thủ đô Hà Nội.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ.
Hiện nay, mực nước trên sông Hậu và các sông rạch thuộc địa bàn thành phố Cần Thơ.
Ngày càng lên cao, gây ngập đường giao thông, đe dọa đê bao bảo vệ lúa thu đông.
Mực nước đo được trên sông Hậu vào sáng nay là 2,21 m.
Cao hơn mức báo động 3 lần lượt là 0,11 và 0,31 m.
Nhiều tuyến đường trong nội ô các quận Ninh Kiều, Cái Răng, Bình Thủy, Ô Môn bị ngập sâu trong nước.
Trong các ngày 11 và 12 tháng 10, mực nước tiếp tục dâng cao và giữ ở mức trên báo động 3 từ 0,15 đến 0,35 m.
Ban chỉ huy tìm kiếm cứu nạn các cấp sẵn sàng lực lượng phương tiện.
Để kịp thời ứng cứu khi sự cố xảy ra.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 10 tháng 10, khối không khí lạnh đã ảnh hưởng hầu hết các tỉnh Bắc Bộ.
Và một số nơi ở khu vực Bắc Trung Bộ gây mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Và rải rác có rông cho các tỉnh thành Bắc Bộ.
Theo dự báo, ngày và đêm nay, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất.
phổ biến từ 19 đến 22 độ.
Ở vùng núi phía Bắc, trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa rào và rông rải rác.
Trong đó, khu vực vùng núi Trung Du có nơi mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Vào lúc 7 giờ ngày 10 tháng 10, nhiệt độ tại khu du lịch Mẫu Sơn, Lộc Bình, Lạng Sơn.
Giảm mạnh còn 13,5 độ C, lượng mưa 6 mm.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Lạng Sơn, đây là lần thứ ba.
Không khí lạnh gây rét đậm trên khu vực Mẫu Sơn và nhiều nơi khác trong tỉnh.
Với nhiệt độ phổ biến từ 13 đến 15 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh, các địa phương đều có mưa nhỏ.
Trong phần tin thế giới, Mỹ đe dọa tiếp tục áp thuế nếu Trung Quốc trả đũa.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai có thể diễn ra trong tháng 11.
Liên quan đến những căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Hôm qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump tiếp tục đe dọa sẽ áp thuế đối với lượng hàng hóa nhập khẩu Trung Quốc.
Trị giá hơn 260 tỷ đô la Mỹ nếu Bắc Kinh có hành động đáp trả.
Phát biểu với báo giới tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng.
Trung Quốc vẫn chưa sẵn sàng cho một thỏa thuận thương mại.
Và nhiều cuộc gặp giữa giới chức hai bên đã bị hủy bỏ.
Cùng ngày, Bộ trưởng Thương mại Trung Quốc Trung Sơn khẳng định lập trường không nhân nhượng của Bắc Kinh.
Trong việc đối phó với Washington.
Đây được coi là phản ứng mạnh nhất của Trung Quốc trong cuộc đối đầu thương mại với Mỹ hiện nay.
Tháng trước, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã áp thuế đối với hàng hóa nhập khẩu của Trung Quốc.
Trị giá gần 200 tỷ đô la Mỹ và đe dọa sẽ áp thêm thuế nếu Trung Quốc trả đũa.
Đáp lại, Trung Quốc ngay lập tức áp thuế đối với hàng hóa nhập khẩu của Mỹ trị giá khoảng 60 tỷ đô la Mỹ.
Tại Liên Hợp Quốc Nikki Haley nộp đơn xin từ chức vào ngày hôm qua.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết sẽ sớm bổ nhiệm người thay thế vị trí này trong vài tuần tới.
Phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định đã biết về quyết định này từ 6 tháng trước.
Và ông sẽ bổ nhiệm người thay thế bà Haley trong vòng 2 đến 3 tuần tới.
Theo ông Trump, danh sách ứng viên kế nhiệm bà Haley hiện gồm 5 người.
Trong đó có cựu phó cố vấn an ninh quốc gia bà Dana Powell.
Bà Powell từng là phó cố vấn an ninh quốc gia của Nhà Trắng trong năm đầu tiên ông Trump nhậm chức.
Và đóng vai trò quan trọng trong những nỗ lực ngoại giao ở Trung Đông.
Bên cạnh đó, ông cũng bác bỏ tin đồn sẽ bổ nhiệm con gái ông là Ivanka Trump vào vị trí của bà Haley.
Ngay sau khi bà Nikki Haley từ chức mà không đưa ra lý do, dư luận rất băn khoăn việc bà đưa ra quyết định đột ngột như vậy.
Một số ý kiến cho rằng bà muốn lùi xa chính trường để tham gia tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2020.
Mặc dù bà đã phủ nhận thông tin này.
Hội nghị thượng đỉnh thứ hai giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Có thể diễn ra trong tháng 11 tại Mỹ hoặc Triều Tiên.
Đây là thông tin được Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra ngày hôm qua.
Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh cuộc gặp có thể sẽ được tổ chức ngay sau bầu cử giữa nhiệm kỳ tại Mỹ vào ngày 6 tháng 11 tới.
Ông cũng cho biết hiện Mỹ đang cân nhắc 3 hoặc 4 địa điểm tổ chức hội nghị.
Theo đó, hội nghị thượng đỉnh sắp tới có thể sẽ không diễn ra ở Singapore.
Nơi tổ chức hội nghị đầu tiên vào tháng 6.
Vừa qua, mà có thể ngay tại Mỹ hoặc Triều Tiên.
Đề cập tới cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tại Bình Nhưỡng cuối tuần qua.
Ông Trump cho biết cuộc gặp đã diễn ra rất tốt đẹp và ông kỳ vọng sẽ còn nhiều cuộc gặp như vậy trong tương lai.
Ngoài ra, Tổng thống Trump cũng khẳng định mối quan hệ tốt đẹp với nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Đồng thời cho rằng việc Bình Nhưỡng dừng thử hạt nhân và tên lửa gần đây là dấu hiệu tiến triển của các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa.
Hôm nay là hạn chót cho các nỗ lực tìm kiếm người bị nạn trong thảm họa động đất sóng thần tại Indonesia.
Lực lượng cứu hộ đang gấp rút chạy đua cùng với thời gian.
Theo thông báo của Cơ quan Quản lý Thiên tai Quốc gia Indonesia, thì tính đến chiều ngày 9 tháng 10,
Đã có 2.010 người thiệt mạng do động đất, sóng thần và hơn 600 người vẫn đang mất tích.
Hơn 10.000 nhân viên cứu hộ được chỉ đạo tích cực tìm kiếm trong ngày cuối cùng này.

mạng viễn thông hầu như đã được khôi phục hoàn toàn trong khi hai mươi bảy trạm xăng đã vận hành trở lại

thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân
thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại